Mối quan hệ giữa Việt Nam và Bungary tiếp tục được thúc đẩy bởi mong muốn phát triển quan hệ đối tác, lấy lợi ích của người dân làm nguyên tắc và mục tiêu cốt lõi.
Mối quan hệ mật thiết đó đang phát triển sâu rộng, gắn bó và có một lộ trình chung rõ ràng để tiếp tục phát triển trong tương lai.
Hai bên đã điểm lại những dấu mốc quan trọng trong quan hệ hợp tác hữu nghị giữa hai quốc gia, sự ủng hộ giúp đỡ quý báu về tinh thần, vật chất của chính phủ và nhân dân Bungary.
Dành cho nhân dân Việt Nam trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ đất nước trong những năm 70, 80 của thế kỷ trước.
Mạng lưới các thành phố sáng tạo của UNESCO ra đời từ năm 2004 với mục tiêu lấy nguồn lực văn hóa và sáng tạo văn hóa làm nền tảng cho quá trình phát triển đô thị một cách bền vững.
đến nay mạng lưới đã có sự tham gia của hai trăm bốn mươi sáu thành phố

Đến từ các quốc gia trên thế giới theo 7 nhóm lĩnh vực: thủ công và nghệ thuật dân gian, nghệ thuật truyền thống nghe nhìn, điện ảnh, thiết kế sáng tạo, ẩm thực, văn học, âm nhạc.
Thành phố Hà Nội vinh dự là một trong 246 thành phố chính thức gia nhập mạng lưới các thành phố sáng tạo của UNESCO trong lĩnh vực thiết kế sáng tạo.
Thủ đô Hà Nội có lịch sử phát triển hơn 1.000 năm tuổi, đã và đang trong quá trình đổi mới và hội nhập, sẵn sàng lấy sự sáng tạo và coi nền kinh tế sáng tạo làm cốt lõi trong tiến trình phát triển thành phố năng động, toàn diện và bền vững.
Tham gia mạng lưới các thành phố sáng tạo là điều kiện để Hà Nội xây dựng và thúc đẩy vị trí cạnh tranh trong thu hút đầu tư.
Tham gia mạng lưới các thành phố sáng tạo của UNESCO là điều kiện để Hà Nội xây dựng và thúc đẩy vị trí cạnh tranh trong thu hút đầu tư và đẩy mạnh các chương trình phát triển giáo dục, cũng như là các sự kiện văn hóa gắn liền với sự phát triển bền vững.
Vậy cơ chế hoạt động và hỗ trợ các thành viên trong mạng lưới các thành phố sáng tạo là như thế nào?
Mời quý vị và các bạn cùng trò chuyện với ông Michael Croft.
Trưởng văn phòng đại diện UNESCO tại Việt Nam để hiểu rõ hơn về vấn đề.

và thị trấn cũng cảm thấy rằng kênh creative cities network
Of its attention for the cultural heritage.
On its way of development. Is that

hà nội trong năm hai mươi một tháng đang phát triển

And it did that not so much with a view to the past, but also noting that this rich

Creativity. Hanoi is a cultural city.
It has a cultural soul, which means it has a creative soul.
dưới một trong bảy văn hóa sáng tạo

On the existing cultural heritage, we want to.
Think about new culture, new cultural practices, new cultural traditions, new.
thành phố đã ở trong kế hoạch

That's where creativity and innovation is coming.

nó cũng rất thú vị để nhận thông tin rằng

Something a little bit different than the 20th century. That Hanoi.
nhưng cũng có những thành phố lớn hơn

Can you share more details on criteria to become a
trong kế hoạch được tạo ra ở portugal
Cities can apply to join.
The network under one of seven creative fields. So there's film.
Literature, music, craft and folk.
Arts and design, that these applications are reviewed first.
By peer cities, by cities who are already.
In the network who make notes on.
The application before sending to UNESCO, who makes the final.
Decision on this. It's also interesting.
vì vậy hà nội đã phát triển tất cả những gì đó
Like Hanoi, but there are also much smaller cities.
I think the smallest city, which
hà nội là một thành phố
Of a town in the network is found in Portugal.
hà nội có thể thực sự phát triển
Demonstrates commitment and also.
thành phố đã đánh giá ra trong kế hoạch
Noi demonstrated all this and.
Also was.
Very favorably reviewed.
Other peer cities. How could UNESCO
As well.
Hanoi is the
City, very important.
Craft and Folk Arts.
Could have actually applied under a number.
Designations.
It wanted to apply under the field of
Because design would be the designation that.
Would allow it to change the most.
Even if Hanoi was not an international.
Is not yet an international.
có nền kết quả phong trào
của các thành phố cát tây
Leverage the most.
Of an application.
But.
Terms of other cities and linking with.
So the network has the
There's a four.
đã đi đến
Work of UNESCO Creative.
Cities. And last
Last October, just.
Before the designation.
A.
A delegation.
Hanoi went to the.
Pacific.
Creative Cities Conference.
Was held in Adelaide, met.
With other creative cities. So you have.

You have the regional network of creative.
của thành phố thế giới
Of cities of.
đó là một trong những nền kết quả
Cities have designed. So some of the

There's really a lot.
Potential.
For.
Exchange.
Experiences for.
The network.
Regionally with other cities of.
Design.
Regionally with other.

Liên hoan sáng tạo.
Và Thiết kế Việt Nam hai nghìn.
Là hoạt động tiếp nối.
Của liên hoan truyền thống.
Và Thiết kế Việt Nam hai nghìn.
Do Đại học.
RMIT khởi xướng.
Tiền đề của dự án.
Lấy Hà Nội làm tâm điểm.
Với mong muốn trực tiếp hỗ trợ.
Khi Hà Nội.
Vừa được chọn tham gia.
Vào mạng lưới.
Các thành phố sáng tạo.
Qua 7 triển lãm.
Trải nghiệm.

Hơn 2.500 người tham dự.
Liên hoan để lại.
Không ít ấn tượng.
Trong lòng khán giả.
Liên hoan sáng tạo.
Và Thiết kế Việt Nam 2000.
Và Viện Văn hóa.
Nghệ thuật Quốc gia Việt Nam.
Trở lại đồng tổ chức.
Và ghi nhận đối tác mới.
Là tổ chức sáng tạo.
Bền vững Colab Việt Nam.
hai mươi năm tổ chức về
Nghề thủ công.
Nghệ thuật dân gian.
Nghệ thuật biểu diễn.
Và giáo dục sáng tạo.
Cũng sẽ đồng hành.
Và hỗ trợ liên hoan.
The festival is a
Coming together.
In creativity.
Culture in Vietnam.
Both traditional and
Contender.
Opportunity to.
Share knowledge.
Skills.
Work and.
Also.
HPI.
In Vietnam.
Khi chúng ta nghĩ đến.
Chúng ta nghĩ đến.
Tất cả những yếu tố này.
Nó tạo ra.
Vô cùng độc đáo.
Và tôi hy vọng rằng ấy,
Cái sự kiện này.
Sẽ truyền cảm.
Hướng sáng tạo.
Truyền cảm hứng.
Về đam mê.
Cho tuổi trẻ.
Tất cả người dân.
Không chỉ ở Hà Nội.
Và thành phố Hồ Chí Minh.
Và toàn bộ người dân Việt Nam.
Theo chuyên gia.
Phụ trách dự án.
Ngành công nghiệp sáng tạo.
Và văn hóa.
Đóng vai trò quan trọng.
Đối với sự phát triển.
Kinh tế xã hội Việt Nam.
Để cạnh tranh.
Được với thế giới.
Cần nuôi dưỡng.
Và cho các quốc gia khác.
Thấy được tài năng.
Sáng tạo của đất nước.
Has just.
Launched the Vietnam.
Festival for Design and Creativity.
Activities this.
November. Can you share
About the event. So.
Way, the second.
So we.
Partnered with the
Culture and sports.
Tourism.
về văn hóa
Networking.
Opportunity because there's a lot.
Of things that are happening.
thế nên ý kiến của hồ chí minh là để cho các cộng đồng sáng tạo ở hồ chí minh
Just happening in Hanoi. It will start in Hanoi, then it will move to Hue, and then finally it ends up in
các cộng đồng sáng tạo này có thể làm sao để phát triển thành công của hà nội như một trung tâm sáng tạo
In Ho Chi Minh City. Again, a little bit more exposure and a little bit more.

nhưng cũng có ý kiến về các cộng đồng bình luận

We have the interest of international partners. We
Have the interest of the private sector in supporting the.
và đó là một cuộc sáng tạo lớn để đánh dấu sự tham gia của hà nội
The party secretary, His Excellency.
Are already sort of happening. Last week, I attended two events. The first event was an event which was organized by the Italian Embassy, and it was on the
vì vậy theo mục tiêu của việt nam về kế hoạch và năng lực
Week was organized by the city, by the Department of Culture and Sports, the Association of Architects, Vietnamese Architects, and it was a
để tiếp tục phát triển vấn đề kinh tế năng lực trong việt nam
Nội. The, how should I say, the energy and the enthusiasm around.

kế hoạch đầu tiên là một kế hoạch được tổ chức bởi chủ tịch việt nam
nó có vấn đề về vấn đề của những nhà tài liệu trong năm hai mươi một tháng
kế hoạch thứ hai tôi đã tham gia vào cuối tuần trước
được tổ chức bởi thành phố bởi chủ tịch phong trọng và thủ tịch
Sovico Group. And so that partnership is about a
A new initiative for us, which we will implement together with our sister.
Agencies UN Habitat and the United Nations Industrial Development Organization.
nghĩa là năng lực và sự thích hợp của thành phố sáng tạo đã được thực hiện
City. So that's a project where we're going to be working with the youth.

Said before, the youth are the fountain of creativity. They have to be driving this.
Once again, thank you, Mr. Michael Croft, for joining our interview today. Và trong phần tiếp theo của
Chương trình như thường lệ, mời quý vị và các bạn cùng đến với câu chuyện hội nhập của tuần này.
Đây là bức ảnh được đăng.
Trên Facebook chính thức của phái bộ gìn giữ hòa bình.

có thể trong những năm tới

Sử đối với việc.
Việt Nam tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc, bởi đó là.
mà chúng ta sẽ thực hiện cùng với cộng đồng un habitat
Đức Trọng và Trần Nam.
gọi là công tác công nghiệp công nghiệp công nghiệp công nghiệp
Cho thấy bước tiến nhanh chóng của.
Việt Nam trong việc tham gia các hoạt.

Nam luôn khẳng định thông.
Điệp là một thành viên có trách nhiệm của cộng đồng.
Quốc tế thì việc những người lính.
Mũ nồi xanh của chúng ta đang có mặt tại.
Những nơi gian khổ nhất.
Của Nam Sudan và.
Trung Phi chính.

Đó, góp phần tiếp tục nâng cao vị.
Và những năm tiếp theo. Qua 6 năm cử lực lượng với 169 lượt cán bộ, nhân viên lên đường làm nhiệm vụ.
Tại Cộng hòa Nam Sudan và Cộng hòa Trung Phi gồm 43 lượt cán bộ theo hình thức cá nhân và 126 lượt cán bộ, nhân viên.
Theo hình thức đơn vị là bệnh viện giã chiến cấp 2 số 1 và số 2.
Rất nhiều các đồng chí của chúng ta, tới 33,3% các đồng chí đã hoàn thành nhiệm vụ, được Liên Hợp Quốc đánh giá là đặc biệt xuất sắc.
Trong khi cái tỷ lệ này thì chỉ là 1 đến 2% trong số các cái sĩ quan hoạt động cá nhân của Liên Hợp Quốc.
Tạo được một cái hiệu ứng tích cực cho cái ảnh hưởng của quân đội ta đối với bạn bè quốc tế.
Chúng ta đã xây dựng được cái lòng tin của quân đội, của con người Việt Nam.
Xây dựng cái hòa bình, ổn định ở thế giới và cái lòng tin của một quân đội bảo vệ Tổ quốc.
Không mang tính xâm lược ai, không liên kết với lại nước này để chống lại nước kia.
Đây là một cái tư tưởng hòa hiếu của quân đội ta mà chúng ta đang triển khai trong cái đường lối đối ngoại.
Mới đây, Quốc hội đã thông qua nghị quyết về tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Nghị quyết này có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Đó sẽ là nền tảng quan trọng để tiếp tục triển khai lực lượng tham gia theo đúng đường lối.
Chủ trương của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước và các điều ước quốc tế.
Nâng cao hiệu quả quản lý, chỉ huy, điều hành, thực hiện nhiệm vụ, đảm bảo hợp lý chế độ chính sách.
Chuẩn hóa quy trình, thủ tục pháp lý trong việc chuẩn bị lực lượng, phương tiện, triển khai.
Điều chỉnh, rút lực lượng, xử lý những vấn đề phát sinh tại địa bàn.
Việc mà chúng ta tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Nó được đưa vào luật, tức là chúng ta sẽ làm lâu dài, chúng ta sẽ làm có nguyên tắc.
Và chúng ta được có sự ủng hộ của luật pháp của đất nước.
Đi xa tổ quốc mình, làm nhiệm vụ tại những nơi đói nghèo và gian khổ.
Nguy hiểm như ở các quốc gia châu Phi có nội chiến.
Mỗi người lính mũ nồi xanh Việt Nam đều cần một điểm tựa, kể cả về tinh thần và pháp lý.
Không chỉ đóng vai trò là nền tảng pháp lý.
Khi nghị quyết của Quốc hội về tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc được thông qua.
Đó là trách nhiệm và động lực.
Mỗi chiến sĩ mũ nồi xanh Việt Nam tiếp tục gắng sức sao cho xứng đáng.
Với sự tin tưởng của Đảng, Nhà nước, Quốc hội đối với hoạt động này.
Và đến đây thì thời lượng dành cho đối ngoại và hội nhập tuần này đã kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.